Nhằm tìm kiếm những ý tưởng mới và các đề xuất giải pháp để tạo điều kiện thuận lợi cho hàng hóa thương hiệu Việt đến tay người tiêu dùng, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam vừa tổ chức hội thảo khoa học liên kết hành động vì hàng Việt.
Tốc độ thâm nhập và mở rộng thị trường của các hãng phân phối nước ngoài tại Việt Nam trong thời gian qua đã gia tăng sức ép cạnh tranh ngày càng lớn cho các doanh nghiệp Việt.
Có nhiều dấu hiệu cho thấy các hãng phân phối nước ngoài đang đi đầu trong xu hướng bán lẻ mới, trong khi doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam chiếm trên 97% tổng số doanh nghiệp trong nước đang hoạt động.
Tại hội thảo, nhiều chuyên gia kinh tế và đại diện các doanh nghiệp trong nước đã nêu ra những vấn đề khó khăn, trở ngại lớn, khả năng tiếp cận với nguồn vốn của doanh nghiệp, đặc biệt đối với các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ, mức thuế và phí cao, thủ tục hành chính và các chi phí khác để tiếp cận đất đai khi mở chuỗi siêu thị.
Các chuyên gia kinh tế và các doanh nghiệp cũng đã đề xuất một số giải pháp, qua đó giúp Hiệp hội Doanh nghiệp vừa và nhỏ đưa ra các kiến nghị, đề xuất với nhà nước để bổ sung, điều chỉnh các chính sách phù hợp, tạo điều kiện để hàng Việt Nam có thể chiếm lĩnh thị trường trong nước và thâm nhập thị trường quốc tế.